Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa tạm giữ hình sự đối tượng A Thuốc, 19 tuổi.
Trú tại thôn 2, xã Đắc Nè, huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân là cha ruột của đối tượng.
Khoảng 16 h ngày 27 tháng 11, sau khi đã uống rượu với một số người ở cùng thôn.
Thì A Thuốc đi ra tròi ở ruộng của gia đình để tìm bố ruột là ông A Pơi, 40 tuổi.
Sau đó giữa A Thuốc và ông A Pơi xảy ra mâu thuẫn.
A Thuốc đã dùng cây xà beng và một khúc gỗ dài 2 mét đánh nhiều lần vào vùng lưng.
Làm ông A Pơi bị đa chấn thương nội tạng dẫn đến tử vong.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk và công an huyện Yaleo vừa phối hợp điều tra làm rõ một vụ án mạng.
Vụ án xảy ra tại thôn 1 xã Ea Ran, huyện Ea Leo.
Chiều ngày 26 tháng 11, Inam Cơ Sơ cùng 8 đối tượng trú tại xã Iran đi chơi bia và gặp nhóm Izut Nie và 4 đối tượng khác.
Do mâu thuẫn liên quan đến vay.
Nợ hai bên xảy ra xô xát, Inam đã dùng cây cơ bị gãy tấn công nhóm của Izus.
Hậu quả khiến Y Rút và Y Dương bị thương, còn Y Khoang Adrong tử vong trên đường đến bệnh viện.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam Inam Cơ Sơ.
Về hành vi giết người và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng có liên quan.
Một vụ cối gây thương tích cũng đã xảy ra tại tỉnh An Giang liên quan đến mâu thuẫn vay mượn tiền.
Đối tượng là Nguyễn Duy Phương, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Theo điều tra, năm 2020, ông Đào Văn Đảo, hàng xóm của Phương, đã mượn Phương 30 triệu đồng.
Sau nhiều lần bị Phương đòi tiền, ông Đảo không trả.
Vào tối ngày 14 tháng 11, sau khi đi nhậu về, Phương mang một ống tuyếp sắt sang nhà ông Đảo đòi tiền.
Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Phương cầm tuyếp sắt đánh nhiều cái vào đầu và người ông Đảo gây thương tích 15%.
Sau khi gây án, Phương đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Không có mâu thuẫn gì nhưng thấy các bạn gọi thì cầm theo dao đi đánh nhau trả thù.
Đó là lời khai của một thiếu niên sau khi bị lực lượng công an bắt giữ.
về hành vi gây dối trật tự công cộng trên địa bàn Hà Nội.
Và thực tế, những lời khai kiểu như thế này không chỉ xuất hiện trong một.
Mà là khá phổ biến tại các vụ ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Cho thấy sự manh động của tội phạm lứa tuổi thanh thiếu niên.
Nhóm thanh thiếu niên này mang hung khí, phóng xe tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
gây dối trật tự công cộng trên địa bàn phường Giang Biên, quận Long Biên.
Vừa bị cơ quan công an bắt giữ vào đầu tháng 10 vừa qua.
Còn đây là 11 đối tượng bị công an quận Hoàng Mai bắt giữ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân trên mạng xã hội.
Nên đã liên hệ với các nhóm để đi trả thù.
Vào tối 30 tháng 10, cả nhóm với khoảng 10 xe máy chở hai chở ba.
Mang theo hung khí gặp nhóm đối thủ để trả thù.
Khi đến địa bàn phường Yên Sở, quận Hoàng Mai thì gặp một nhóm khác.
Và bị nhóm này tấn công bằng việc dùng chai thủy tinh chứa xăng.
Và phóng lợn đuổi đánh, áp đảo nên đã bỏ chạy. Gặp đối thủ ở đoạn đằng Yên Sở, bọn nó đuổi đằng sau thì bọn cháu nhảy xuống xe.
Theo công an thành phố Hà Nội, thời gian qua, tình hình tội phạm.
Trong lứa tuổi vị thành niên trên địa bàn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các hình thức phạm tội ngày càng đa dạng, manh động, nguy hiểm.
Khiến dư luận không khỏi lo lắng.
Hầu hết các đối tượng đều có tuổi đời rất trẻ, dưới 18 tuổi.
nên nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Trong khi đó, mạng xã hội phát triển.
Các em dễ bị cuốn theo các trào lưu trên các trang mạng.
Nên thích thể hiện bản thân thông qua các hành vi gây rối trật tự công cộng. Hầu hết các cái đối tượng này đều là các cái thanh thiếu niên dưới 18 tuổi. Một số thì vẫn còn đang đi học và một số thì cũng đã bỏ học.
Phạm tội trong thanh thiếu niên đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Gây hoang mang lo lắng cho người dân.
Thực tế này cũng dóng lên hồi chuông báo động về trách nhiệm của mỗi cá nhân.
Gia đình và xã hội trong việc chung tay phòng ngừa, góp phần đẩy lùi tội phạm ở lứa tuổi này.
Khi ảnh hưởng của các cái tệ nạn xã hội này kèm theo đó.
Tức là cái tính muốn khám phá của cái độ tuổi mới lớn này nó sẽ dẫn đến cái tình trạng các em dễ bị sa ngã.
Khi mà sống trong một cái môi trường không tốt.
Và môi trường không tốt ở đây nó được thể hiện.
Trong cái mối quan hệ giữa gia đình và nhà trường.
Cũng như các môi trường xã hội có tác động kèm theo.
Về phía nhà trường thì nhà trường ở đây thì có thể là trong một số trường hợp nhất định.
Đã quá chú trọng đến vấn đề giáo dục về văn hóa, về các cái kiến thức.
Nhưng mà lại quên đi cái cách giáo dục về cái đời sống xã hội của các em.
Và ít có sự quan tâm trao đổi đối với cha mẹ các em.
Trước những diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Vừa qua, Công an thành phố Hà Nội cũng đã ban hành kế hoạch về phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật liên quan đến người chưa thành niên trên địa bàn thành phố.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến người chưa thành niên, giải quyết triệt đề tình trạng thanh thiếu niên.
Mang theo hung khí, điều khiển phương tiện lạng lách đánh võng, đuổi đánh nhau.
gây dối trật tự công cộng.
Đã đến lúc cần sự vào cuộc đồng bộ của lực lượng chức năng.
Cùng các ban ngành có liên quan để chung tay phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Vừa triệt phá thành công ổ nhóm mua bán trái phép chất ma túy.
Do Nguyễn Thị Thanh Hương, trú tại quận Lê Trân cầm đầu, thu giữ gần 500 g ma túy các loại.
Qua công tác theo dõi quản lý địa bàn, chiều ngày 26 tháng 11, công an quận Lê Trân.
Bắt giữ Đào Anh Tuấn trú tại quận Hồng Bàng khi đối tượng vừa nhận ma túy.
Của Nguyễn Thị Thanh Hương để đi tiêu thụ.
Khám xét người Tuấn, cơ quan công an thu giữ gần 200 gram ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hương, thu giữ gần 268 gram heroin.
Cùng nhiều tăng vật được sử dụng để chia lẻ ma túy.
Được biết, Hương có nhiều người thân trong gia đình phạm tội về ma túy.
Bản thân Hương cũng đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân đã tạm giữ Nguyễn Thị Thanh Hương.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và Đào Anh Tuấn về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đột kích kiểm tra một quán karaoke trên địa bàn.
Phát hiện hàng chục khách hát sử dụng trái phép chất ma túy vào ngày 13 tháng 11 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê đã tiến hành khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với quản lý quán karaoke là Huỳnh Bùi Hậu Anh, 29 tuổi.
Trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể, 0 giờ ngày 13 tháng 11.
Điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê đột kích quán karaoke TK.
Nằm trên đường Nguyễn Tất Thành thuộc địa bàn phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Phát hiện 7 phòng có khách đang hát, qua test nhanh có 57 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Được biết, quán karaoke trên do Huỳnh Bùi Hậu Anh làm quản lý.
Mặc dù biết khách hàng sử dụng trái phép chất ma túy nhưng anh vẫn tạo điều kiện.
Cử nhân viên đóng cửa và tắt đèn bên ngoài để tránh bị lực lượng công an phát hiện.
Công an quận Thanh Khê đã hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Phát livestream với lời lẽ thô tục, bịa đặt nhằm xúc phạm danh dự và nhân phẩm của người khác.
Bùi Quang Thức sinh năm 1991, trú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh ra quyết định khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi vu khống.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Công an thị xã Bình Minh có tiếp nhận đơn tố giác của một người phụ nữ.
Về việc Bùi Quang Thức đăng tải nội dung không đúng sự thật, vu khống cá nhân.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định nội dung tố giác là đúng sự thật.
Qua điều tra, xác định nguyên nhân là do mâu thuẫn cá nhân giữa người tố giác với Thức.
Thức đã nhiều lần sử dụng điện thoại di động truy cập vào tài khoản YouTube Thánh Khờ Miền Tây.
Do Thức làm chủ, phát livestream với lời lẽ thô tục bịa đặt.
Nhằm xúc phạm danh dự và nhân phẩm của người phụ nữ trên.
Tại cơ quan công an, Thức đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Tàng trữ và mua bán pháo nổ, Hà Trọng Thay, trú tại huyện Tuy Phước.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát kinh tế công an thị xã An Nhơn.
Phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang Hà Trọng Thay.
Đang vận chuyển một bao ni lông chứa 20 hộp hàng nghi là pháo hoa nổ.
Qua đấu tranh, Hà Trọng Thay tự nguyện giao nộp thêm 35 hộp khác được cất giấu tại nhà.
Và khai nhận tất cả là pháo hoa nổ với khối lượng gần 100 kg.
Được đối tượng mua thông qua mạng xã hội để về bán kiếm lời.
Hiện công an thị xã An Nhơn đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
Công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam.
Phan Thành Hiếu, chú tại tỉnh Quảng Trị để điều tra về hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Khoảng tháng 7 năm 2022, Hiếu chiếm đoạt quyền sử dụng Facebook của tu sĩ Thích Quảng Nhẫn.
Ở chùa Kim Quang, xã Phú Xuân, huyện Crong Năng, lấy hết tiền trong tài khoản ngân hàng của nạn nhân.
Sau đó đối tượng lấy danh nghĩa chủ tài khoản nhắn tin vay mượn tiền của rất nhiều người.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận đã lập nhiều trang web và tài khoản Facebook.
Rồi nhắm đến các nhà chùa, nói sẽ ủng hộ tiền công đức.
Khi các nhà chùa kích vào đường link do Hiếu gửi đến để xác nhận thì liền bị chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Ngoài ra Hiếu còn nhắm đến những người bán hàng online, nói muốn đặt cọc tiền.
Rồi dùng thủ đoạn tương tự chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Hiếu đã lừa chiếm đoạt của rất nhiều bị hại.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Để điều tra về.
Hành vi trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa khởi tố nhóm đối tượng là thuyền trưởng, máy trưởng và các nhân viên tàu Thành Lễ 2.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Bình Dương.
Các đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Thành Hưng, quê An Giang, thuyền trưởng, Phan Phú Quế, quê Kiên Giang.
Nguyễn Tấn Thành quê Bạc Liêu, Huỳnh Tấn Đạt quê An Giang và Trần Văn Cư.
Vào ngày 16 tháng 11 trên sông Đồng Nai đoạn thuộc địa phận xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Đội cảnh sát kinh tế công an Biên Hòa bắt quả tang tàu Thành Lễ 2 đang neo đậu trên sông.
Để các thuyền viên hút trộm xăng A95 bán sang ghe gỗ của Nguyễn Thành Long quê Tiền Giang.
Qua kiểm tra phát hiện khoảng 300 lít xăng A95 đã được chuyển từ tàu Thành Lễ 2 qua hai thùng phi.
Ngoài năm đối tượng trên thì Nguyễn Thành Long cũng bị khởi tố để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân, Hải Phòng vừa triệt phá thành công ổ nhóm mua bán.
Trái phép chất ma túy do Nguyễn Thị Thanh Hương, chú quận Lê Trân cầm đầu, thu giữ gần 500 gram ma túy các loại.
Qua công tác theo dõi, quản lý địa bàn vào chiều ngày 26 tháng 11, Công an quận Lê Trân bắt giữ Đào Anh Tuấn.
Trú tại quận Hồng Bàng, khi đối tượng vừa nhận ma túy của Nguyễn Thanh Hương để đi tiêu thụ.
Khám xét người Tuấn, cơ quan công an thu giữ gần 200 gram ma túy dạng đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hương, cơ quan công an thu giữ gần 268 gram heroin cùng nhiều tăng vật được sử dụng để chia lẻ ma túy.
Được biết, Hương có nhiều người thân trong gia đình phạm tội về ma túy, bản thân Hương cũng đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân đã tạm giữ Hương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và Tuấn về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, khí cười N2O có cơ chế lạm dụng và gây nghiện giống các dạng thuốc phiện.
Chính vì vậy, tuy bóng cười có thể làm cho tinh thần vui vẻ trong thời gian ngắn, nhưng nó lại gây ra nhiều hệ lụy cho sức khỏe về thể chất và tinh thần một cách lâu dài.
Để ngăn chặn những hệ lụy lớn đối với xã hội, lực lượng công an đã tăng cường đấu tranh xử lý đối với các hành vi mua bán sử dụng bóng cười trái phép.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngày 24 tháng 11, tại một kho xưởng thuộc phường Khai Quang.
Công an thành phố Vĩnh Yên phát hiện hai đối tượng là Vũ Ngọc Duy, chú tỉnh Thái Bình và Nguyễn Quang Huy, chú huyện Tam Dương, có hành vi sang chiết bình khí cười N2O trái phép.
Cùng với đó là Đỗ Văn Hùng, chú huyện Tam Dương, điều khiển xe ô tô chở theo 12 vỏ bình khí cười N2O đến kho xưởng để cất giữ.
Quá trình làm việc xác định, Thái Duy Thọ, trú tại Hà Nội, là người thuê Duy, Huy sang chiết khí cười và thuê Hùng vận chuyển các bình khí cười giao cho khách hàng.
Cơ quan công an đã thu giữ tại kho xưởng.
Ba bình khí N2O loại 25 kg, 247 vỏ bình khí N2O các loại, 400 sáp bóng cười, 1.000 tem dán bình khí cười và các máy sang chiết khí, máy khò nhiệt và các tăng vật liên quan khác.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh cũng đã phát hiện tại quán bar Monaco Lao ở phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên có một số khách hàng đang sử dụng bóng cười.
Kiểm tra khu vực kinh doanh của quán bar này, phát hiện nhiều bình khí N2O đang được sang chiết và các quả bóng bay để bán.
Cho khách hàng sử dụng.
Các nghiên cứu học thì là đối với khí N2O thì là nếu mà sử dụng có nó, cái chất khí N2O là nó có chất kích thích, nếu mà sử dụng thường xuyên thì sẽ thường xuyên là sẽ gây ảo giác và có thể là dẫn đến gây nghiện giống như heroin.
Đặc biệt là có một số cái cơ sở mà sang chiết khí N2O để đảm bảo cái vấn đề lợi nhuận thì nó còn pha chế thêm một số những cái chất kích thích khác, do đó là khi mà giới trẻ mà sử dụng thường xuyên là sử dụng quá liều sẽ gây ảnh hưởng rất lớn đến tâm lý.
Sức khỏe của người sử dụng.
Khí cười N2O có cơ chế lạm dụng và gây nghiện giống các dạng thuốc phiện. Tuy bóng cười có thể làm cho tinh thần vui vẻ trong thời gian ngắn, nhưng nó lại gây ra nhiều hệ lụy cho sức khỏe, cả về thể chất và tinh thần.
Những người sử dụng khí N2O có thể xuất hiện các rối loạn tâm thần như giảm trí nhớ cần, trầm cảm, hành vi tự sát, loạn thần như hoang tưởng, ảo giác, kích động, mê sảng.
Theo quy định của pháp luật, khí N2O thuộc thẩm quyền quản lý nhà nước của Bộ.
Công Thương thuộc danh mục hóa chất hạn chế sản xuất, kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp, chỉ được phép mua bán, sản xuất với mục đích sản xuất công nghiệp, không được cấp phép để mua bán, sản xuất với mục đích sử dụng cho người.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Vĩnh Yên đã chỉ đạo các đồng chí trinh sát phụ trách địa bàn đã tăng cường công tác nắm tình hình, kiểm tra kịp thời xử lý các hành vi kinh doanh bóng cười, đặc biệt là các hành vi là sang chiết trái phép.
Hiện tại, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tổ chức tổng rà soát các cơ sở sản xuất, kinh doanh, vận chuyển, tàng trữ khí cười N2O trái phép, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật liên quan tới khí N2O với mục tiêu trên địa bàn tỉnh không còn cơ sở kinh doanh sử dụng bóng cười trái phép.
Thưa quý vị, thực hiện việc tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề, người điều khiển xe vi phạm nồng độ cồn.
Thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã triển khai nhiều biện pháp đồng bộ, quyết liệt xử lý vi phạm.
Tại tỉnh Hòa Bình, qua đợt xử lý vi phạm theo chuyên đề này, nhận thức, ý thức, trách nhiệm của người dân khi tham gia giao thông đã có những chuyển biến rõ rệt, ghi nhận của phóng viên Câu chuyện giao thông.
Gần 10 giờ đêm, tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên tuyến quốc lộ 6 đoạn qua huyện Cao Phong mới chỉ ghi nhận hai trường hợp vi phạm bị lực lượng chức năng lập biên bản.
Sau khi kiểm tra bằng kết quả thực tế kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của anh là 0,130 mg thở nhá, điều khiển xe trên đường trong hơi thở nồng độ cồn nhưng chưa vượt quá 0,25 mg lít khí thở nhá.
Đối lỗi vi phạm này của anh bằng biện pháp ngăn chặn. Chúng tôi sẽ tạm giữ phương tiện của anh, được chưa?
Để cái thứ nhất là ngăn chặn hành vi tham gia giao thông của anh, cái thứ hai liên quan đến vấn đề xử phạt vi phạm hành chính về sau này.
Sự chuyển biến trên được xuất phát từ việc tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề người điều khiển xe vi phạm nồng độ cồn của Công an tỉnh Hòa Bình.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp với công an các huyện, thành phố thành lập các tổ thực hiện kiểm soát, xử lý vi phạm nồng độ cồn bằng cách hoán đổi địa bàn.
Qua đó, hiệu quả công tác tuần tra kiểm soát được nâng lên rõ rệt.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Giám đốc Công an tỉnh thì phòng cảnh sát giao thông đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát theo kế hoạch 299 của Bộ Công an.
Trọng tâm xử lý đợt này của đơn vị là tập trung xử lý các hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Theo đó thì chúng tôi đã tiến hành bố trí các ca tuần tra kiểm soát vào các buổi tối và buổi đêm.
Sau gần 4 tháng triển khai, lực lượng cảnh sát giao thông.
Toàn tỉnh đã phát hiện lập biên bản hơn 3.600 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 12 tỷ đồng, tạm giữ gần 2.200 phương tiện các loại, tước gần 1.000 giấy phép lái xe.
Qua đợt xử lý vi phạm chuyên đề đã góp phần nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của mỗi người khi tham gia giao thông.
Đến nay, số người vi phạm giảm qua từng ngày đã chứng minh nhận thức của người dân phần nào được nâng lên.
Trong tham gia giao thông thì chúng ta không nên uống bia uống rượu.
Vì như thế thì nó sẽ gây ảnh hưởng đến.
Rất là nhiều cái công tác trật tự xã hội và vấn đề an toàn giao thông.
Rất chân thành cảm ơn các bác công an giao thông đã gọi là ngày đêm không quản ngại khó khăn.
Đến để phục vụ bà con và giúp đỡ bà con trong việc lưu thông giao thông.
Để mà làm sao mà đảm bảo được trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm thì chúng tôi.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cũng chủ động tuyên truyền đối với người dân.
Để người dân nắm được các quy định của.
Pháp luật để từ đó nâng cao cái ý thức tự giác chấp hành.
Nhằm đảm bảo an toàn đối với tính mạng, sức khỏe, tài sản của người dân.
Cũng như là những người tham gia giao thông khác.
Với quan điểm xử lý người điều khiển xe vi phạm nồng độ cồn.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình.
Đã và đang thiết lập lại văn hóa khi tham gia giao thông.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Sẽ xem xét trách nhiệm của lãnh đạo chỉ huy.
Nếu xảy ra sai phạm, tiêu cực trong tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Theo kế hoạch, việc xử lý phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Trên địa bàn tỉnh Hòa Bình sẽ kéo dài đến hết năm.